Thưa quý vị và các bạn, sau sự việc xảy ra sự cố môi trường biển tại 4 tỉnh miền Trung.
Thời gian gần đây, tại tỉnh Quảng Bình lại rộ lên thông tin về việc nhiều người dân có nhu cầu xuất khẩu lao động.
Sau khi khám sức khỏe phát hiện bị nhiễm chất độc chì.
Vì vậy, nhiều đơn vị tuyển dụng lao động nước ngoài từ chối vì lý do sức khỏe và gây nhiều hoang mang trong dư luận quần chúng nhân dân.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã tìm hiểu và thông tin đến quý vị và các bạn về sự thật từ những tin đồn thất thiệt này.
Xã Nhân Trạch, huyện Bố Trạch là một trong số những địa phương có tỷ lệ người đi lao động nước ngoài đông nhất tỉnh Quảng Bình.
Với gần 1.500 người, chiếm khoảng 1/3 tổng số lao động tại địa phương.
Đây cũng là một trong số địa phương xuất hiện những tin đồn về việc nhiều người đi xuất khẩu lao động ở nước ngoài bị trả về.
Với lý do là bị nhiễm độc chì.
phóng viên truyền hình công an nhân dân đã trực tiếp tiếp xúc với nhiều người dân địa phương
Thì tôi sẽ khẳng định là cái tình hình đó là cái hiện tượng đó là không có. Hiện tại là cái tình hình xuất khẩu lao động trên địa bàn vẫn diễn ra bình thường. Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã trực tiếp tiếp xúc với nhiều người dân.
Địa phương thì đều có chung một kết quả là không biết hoặc là chỉ nghe những người khác nói vậy.
Ngay cả những người trực tiếp chuẩn bị xuất cảnh đi lao động cũng không hề biết sự việc trên và rất hoang mang trước những tin đồn này. Thì mình thì chưa có thông tin chính xác cho nên cứ.
Dư luận rồi cũng rất là hoang mang. Đi nước ngoài và trả về thì khả năng chưa có. Nhân Trạch nên chưa có. Thông tin như đó là chẳng qua là coi như họ đồn đồn đồn thôi để coi như để không ăn cả ăn mực. Để nắm rõ hơn thông tin, phóng viên đã trực tiếp đến làm việc với đại diện một số trung tâm dịch vụ giới thiệu việc làm chuyên hoạt động ở lĩnh vực xuất khẩu lao động trên địa bàn tỉnh Quảng Bình để làm rõ thực hư về những tin đồn này. Tình hình người lao động ở trên địa bàn tỉnh mà đến chỗ sàn giao dịch việc làm để mà tìm kiếm cái việc làm.
Trong tỉnh, trong nước cũng như xuất khẩu lao động thì vẫn cứ diễn ra bình thường. Và cũng báo cáo các anh thì cho đến tại thời điểm bây giờ thì của trung tâm cũng chưa nhận được cái thông tin chính thức nào từ.